Bộ Ngoại giao Nga ngày hôm qua đã ra thông cáo cho biết là những vấn đề liên quan đến tiến trình khôi phục kế hoạch hành động chung toàn diện.
JCPOA là trọng tâm thảo luận tại cuộc gặp giữa Thứ trưởng Ngoại giao nước này Sergei Ryabkov và người đồng cấp Iran Ali Beheshtian Kani.
Và trong khi đó, ngày hôm nay, lãnh đạo Cơ quan Năng lượng Hạt nhân Quốc tế IAEA cho biết Iran đã thành công trong việc tăng gấp 3 lần năng lực.
Làm giàu urani ở mức 60%, tức là gần mức có thể sản xuất vũ khí.
Phát biểu tại một cuộc họp, Tổng Giám đốc IAEA Rafael Grossi khẳng định Iran thông báo với IAEA là họ đã tăng gấp 3, không phải gấp đôi.
Năng lực làm dầu urani 60%, tức là rất gần với mức 90% để có thể sản xuất vũ khí.
Theo điều khoản thỏa thuận hạt nhân 2015, Iran chỉ được phép làm giàu urani ở mức 3,67%, nhưng sau đó Mỹ đã đơn phương rút khỏi thỏa thuận này.
Mở đường cho Tehran vi phạm cam kết.
Tháng trước, Tehran thông báo đã bắt đầu đưa các lò phản ứng thế.
Hệ mới IR-6 vào vận hành tại nhà máy Fordow và bắt đầu làm giàu urani ở mức độ tinh khiết 60% để đáp trả các lệnh trừng phạt của phương Tây.